Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay 31 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày thì có 10.044 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 17 h ngày 30 tháng 8 đến 17 h ngày 31 tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.607 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 16 ca nhập cảnh và 12.591 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.444 ca.
Tiếp sau là Bình Dương với 4.530 ca.
Còn Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 12 h đến 18 h ngày 31 tháng 8.
Thì thành phố ghi nhận thêm 34 bệnh nhân mắc mới covid mười chín.
Trong đó thì 33 ca tại quận Thanh Xuân.
Ổ dịch covid 19 phát hiện tại quận Thanh Xuân từ ngày 23 tháng 8 đến nay.
Đã ghi nhận tổng cộng 349 trường hợp mắc bệnh.